Trong khi một bộ phận không nhỏ người dân sống tại Hà Nội đang gặp khó khăn về chỗ ở.
Thì tại một số nơi ở thủ đô lại có nhiều khu đô thị mới bị bỏ hoang.
Người dân không đến sinh sống. Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là khu đất dịch vụ phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông đã được bàn giao cho người dân từ năm 2001.
Tuy nhiên, vẫn rất ít hộ dân chuyển về đây sinh sống bởi điện nước, các dịch vụ, công trình phục vụ.
Nhu cầu dân sinh cơ bản vẫn chưa hoàn thiện. Cuộc sống của người dân nơi đây đã nhiều năm rất bất tiện.
Vì không được đáp ứng nhu cầu thiết yếu này.
Còn đây là hình ảnh tại khu đô thị mới Đô Nghĩa, quận Hà Đông.
Khu đô thị có quy mô dân số từ 2,5 đến 3 vạn người, với tổng diện tích quy hoạch gần 200 hectare.
Thế nhưng cho đến nay, tại đây mới chỉ có gần 50 hộ dân chuyển đến sinh sống.
Các công trình hạng mục như trong dự án như trung tâm thương mại, trường học, công viên.
Hiện vẫn chỉ là những bãi đất trống bỏ hoang như thế này.
Theo các chuyên gia, có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Nhưng chủ yếu là do hệ quả của quá trình quy hoạch, phát triển đô thị tại Hà Nội.
Quy hoạch mà được Thủ tướng phê duyệt với lại những cái dự án mà nằm trước cái thời điểm đó.
Thì có cái là phù hợp với quy hoạch, nhưng có những cái thì không hẳn là phù hợp với quy hoạch.
Và như vậy là nếu mà nó không phù hợp với quy hoạch thì cái việc kết nối đối với đô thị là nó có những cái khó khăn của nó.
Trong khi một bộ phận không nhỏ người dân ở Hà Nội đang gặp khó khăn về chỗ ở.
Thì ở Hà Nội có rất nhiều dự án khu đô thị bị bỏ hoang như thế này.
Bởi vậy, việc rà soát và lập phương án.
Để giúp các dự án này phát huy được hết tiềm năng, không bị lãng phí là điều mà các cấp.
Các ngành cần tính đến và thực hiện trong thời gian tới.